Tổng thống Philippines Ferdinand Marcos ngày hôm qua đã có bài phát biểu tại phiên họp khóa 77 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Là nhà lãnh đạo Đông Nam Á đầu tiên phát biểu tại phiên họp năm nay, ông Marcos nhấn mạnh lập trường giải quyết bất đồng thông qua các biện pháp hòa bình.
Đặc biệt là đề cao vai trò của Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển UNCLOS năm 1992.
Ông Marcos khẳng định bất chấp những thách thức của đại dịch và biến động kinh tế toàn cầu.
Philippines vẫn đang đi đúng hướng với sự đầu tư vào an ninh lương thực, y tế, giáo dục và các dịch vụ khác.
Philippines có thể trở thành nước thịnh vượng tầm trung vào năm 2050.
Đồng thời khẳng định sẽ tiếp tục gia tăng vai trò và tiếng nói trong việc giải quyết các thách thức toàn cầu.
Đề cập các căng thẳng địa chính trị hiện nay, ông Marcos khẳng định bằng cách tuân theo tuyên bố Manila vào năm 1900.
Philippines khẳng định rằng những khác biệt chỉ nên được giải quyết thông qua các biện pháp hòa bình.
Bằng cách đề cao sự ổn định và củng cố luật pháp quốc tế, đặc biệt là UNCLOS năm 1982.
Philippines là một ví dụ về việc làm thế nào để các quốc gia có thể giải quyết khác biệt thông qua lý trí và sự đúng đắn.